Với một chiến thắng đầy thuyết phục trước Campuchia thì cảm xúc của người hâm mộ bóng đá Việt Nam như vỡ òa.
Ngay sau trận đấu, hàng nghìn hàng vạn cổ động viên đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Mời quý vị khán giả cùng xem lại những khoảnh khắc đầy tưng bừng, đầy ấn tượng của người hâm mộ trong tối qua.
Ngay sau khi tiếng còi kết thúc trận, hàng nghìn hàng vạn cổ động viên đã đổ dồn về khu vực quanh Hồ Gươm.
Để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trước Campuchia trên sân Hàng Đẫy. Kèn, trống rầm rầm, cờ đỏ sao vàng tung bay phấp phới.
Tiếng còi xe, tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang đường phố.
Mang lại những cảm xúc đặc biệt của những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Chiến thắng trước đội tuyển Campuchia, đối thủ được đánh giá là yếu hơn.
có lẽ không phải là điều quá bất ngờ, nhưng chính lối chơi nhiệt huyết, máu lửa, màn trình diễn hoa mỹ.
thuyết phục mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo thể hiện trong trận đấu tối qua.
Mới là điều.
Làm cho người hâm mộ cảm thấy hài lòng, thỏa mãn.
Hôm nay là một trận đấu rất hay của đội tuyển Việt Nam.
Như anh biết thì không khí ở đây người hâm mộ rất là vui mừng sau chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Đội tuyển Việt Nam đã vào bán kết giải đấu lần này.
Không khí như anh đã thấy đây là cổ động viên rất là vui mừng sau trận đấu.
Nói chung là mình hôm nay cũng rất xúc động, các cầu thủ đá rất nhiệt tình.
và làm cho khán giả người hâm mộ rất tự hào về dân tộc việt nam mình

Các người hâm mộ mình là rất kỳ vọng.
Lối đá chơi nó rất đẹp mắt, cho dù thua hay thắng, cổ động viên lúc nào cũng đi sâu, lúc nào cổ vũ cho bắt xe của đội tuyển Việt Nam. Đánh đầu! Tỷ số là 1-0.
Với những màn trình diễn thuyết phục của đội tuyển Việt Nam trong những trận đấu đã qua.
Người hâm mộ rất tin tưởng và kỳ vọng vào thầy và trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
sẽ đem về chiếc cúp vô địch aff cup hai nghìn mười chín